Kính chào quý vị và các bạn.
Hồi 10 giờ hôm nay, vị trí tâm bão số 7 cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng 210 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Trong vòng 24 giờ tới, bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó là một vùng áp thấp ở trên khu vực tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc.
Không ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền của nước ta.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Chuyển sang thời tiết ở trên đất liền.
Trong 2 ngày tới, thời tiết ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến không mưa, đêm và sáng sớm trời lạnh đến rét.
Vào ban ngày trời có nắng hành và nhiệt độ ban trưa sẽ tăng lên ngưỡng là 28 cho đến 31 độ.
Sau đó sang ngày mùng 5, mưa có thể xảy ra rải rác và nhiệt độ sẽ giảm đến mức là 24 đến 27 độ, trời chuyển lạnh.
Ở phía Tây Bắc Bộ chưa bị ảnh hưởng của không khí lạnh trong vòng 3 ngày tới.
Nên thời tiết duy trì không mưa, đêm và sáng sớm trời lạnh, vùng núi trời rét.
Ban ngày, nhiệt độ sẽ tăng nhanh chóng, thời tiết ấm áp và nhiệt độ hầu hết không quá mức là 32 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới, trời không mưa, có nắng vào ban ngày.
Sang ngày mùng 5 sẽ có mưa vài nơi, ban ngày trời có nắng vừa phải và nhiệt độ cao nhất sẽ từ 28 đến 31 độ.
Có nơi cao hơn trong ngày mai, sau đó giảm dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trong 3 ngày tới, thời tiết hầu như là ít biến đổi.
Có mưa vài nơi và nhiệt độ cao nhất phổ biến không quá mức là 31 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, mưa chủ yếu xảy ra vào chiều tối, ban ngày còn nắng gián đoạn.
Và nhiệt độ ban trưa trong 2 ngày tới là 27 cho đến mức là 30 độ, sau đó tăng lên mức 28 đến 31 độ trong ngày mùng 5.
Trong chiều tối mai tại Nam Bộ, mưa xảy ra rải rác, chủ yếu ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Sau đó mưa lan ra tại các tỉnh ở miền Đông Nam Bộ, cục bộ có thể xảy ra mưa vừa và rông.
Cao nhất trong ngày mai là 30 đến 33 độ, sau đó giảm nhẹ 1 độ.